Hiện nay nông dân ở Đắk Lắk đang bước vào chính vụ thu hoạch cà phê.
Niên vụ 2018-2019. Chính vì thế, cơ quan chức năng và chính quyền địa phương đã triển khai.
Nhiều giải pháp bảo đảm an ninh trật tự, tạo thuận lợi cho việc thu hoạch cà phê của người dân và doanh nghiệp.
Mô hình tổ tự quản bảo vệ vườn cà phê thu hoạch được thành lập thí điểm vào năm 2016 tại.
Xã thị trấn của huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk, mỗi tổ tự quản có 6 thành viên.
Trong đó lực lượng công an xã là nòng cốt. Đến nay, huyện Cư Mờ Ga đã nhân rộng mô hình trên.
Tất cả 17 xã, thị trấn với 189 tổ tự quản tại các thôn buôn, tổ dân phố.
Ngoài việc tăng cường lực lượng tuần tra bảo vệ cà phê ở nương rẫy, huyện Cư Mờ Ga chỉ đạo lực.
Lượng công an tăng cường kiểm tra nhân, hộ khẩu, đăng ký tạm trú đối với những lao động thu hái cà phê.
Từ nơi khác đến, đồng thời yêu cầu các doanh nghiệp, các cơ sở kinh doanh cà phê ký cam kết.
Không thu mua cà phê xanh non của các đối tượng nghi là trộm cắp. Thì đến thời điểm bây giờ chúng tôi đã là phối hợp với các lực lượng như quân sự, các tổ tự quản ở trên các khu vực và tuần tra trên các khu vực trên các cánh đồng mà có thể xảy ra trộm cắp tài sản.
Cho bà con nhân dân. Đồng thời bên cạnh đó thì chúng tôi cũng vận động tuyên truyền bà con nhân dân là không thu hái cà phê non để đảm bảo cái năng suất cho bà con.
Hàng năm thì trước khi vào vụ thu hoạch thì chúng tôi đều có cái văn bản chỉ đạo cho các xã, thị trấn, các ngành.
Trong cái việc là tổ chức các hình thức để bảo vệ sản xuất vụ mùa.
Ngoài hệ thống camera ở các vùng trọng điểm về trật tự an toàn xã hội.
Chúng tôi có thành lập ở từng thôn buôn các cái.
Tổ an ninh tự quản, đây lực lượng tại chỗ ở các thôn buôn.
Hỗ trợ trực tiếp với người dân trong việc bảo đảm cái an toàn xã hội trong thôn buôn.
Trong khu dân cư, đồng thời cũng là lực lượng hỗ trợ cho bà con trong việc bảo vệ kết quả sản xuất vụ mùa.
Tỉnh Đắk Lắc có hơn 204.808 hectare cà phê, trong đó có hơn 187.000 hectare đang trong kỳ kinh doanh.
Sản lượng hàng năm đạt 459 tấn cà phê nhân.
Không chỉ ở huyện Cư Mờ Ga.
Mà hiện nay tại các huyện Crong Park, Crong Búc, Ia Hờ Leo và Cư Quynh.
Các mô hình tổ tự quản, tổ dân phòng được thành lập nhằm bảo đảm tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Ngăn chặn tình trạng trộm cắp cà phê xanh non tại các thôn buôn khiến người dân yên tâm thu hái cà phê mỗi mùa vụ.
Tỉnh Đắk Lắk cũng tuyên truyền vận động người dân bảo vệ cà phê chín trên 95% rồi mới thu hái.
Để bảo đảm năng suất chất lượng cà phê xuất khẩu.